Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp vừa tống đạt quyết định khởi tố vụ án tổ chức đánh bạc dưới hình thức lắc tài xỉu ăn thua bằng tiền.
Vào đêm 30 tháng 9, Công an thành phố Hồng Ngự phối hợp phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh tiến hành bắt quả tang tụ điểm đánh bạc dưới hình thức lắc tài xỉu ăn thua bằng tiền xảy ra tại khóm An Lộc, phường An Bình A, thành phố Hồng Ngự.
Tại hiện trường, phát hiện bắt giữ 21 đối tượng, thu giữ tại chiếu bạc số tiền 65 triệu 270 ngàn đồng, 6 hộp xí ngầu và 29 xe mô tô các loại cùng nhiều tăng vật khác có liên quan.
Khám xét trên người các đối tượng bị bắt giữ, lực lượng công an tiếp tục tạm giữ số tiền hơn 267 triệu đồng và 20 điện thoại di động.
Lực lượng chức năng cũng đưa các đối tượng về cơ quan công an làm việc điều tra, xử lý theo quy định của pháp luật.